Thưa quý vị, sau khi học được cách mở cốp xe, hai học sinh tại trường Trung học phổ thông ở Đức Cơ đã lên thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, dùng một chiếc móc thép nhỏ mở cốp xe của nhiều người dân để lấy trộm tài sản.
Sau khi thực hiện hành vi, hai đối tượng này đã bị công an thành phố Pleiku bắt giữ.
Theo điều tra ban đầu, vào ngày 21 tháng 2 năm 2016, Mai Tấn Thành sinh năm 1997 và Mai Thanh Hải sinh năm 1998 cùng trú tại thị trấn Chư Ti, huyện Đức Cơ, đến khu thể thao Thế Dân mở cốp xe Honda của chị Lê Thị Phương, trú tại phường Hội Phú, lấy một chiếc ví da trong đó có hơn 1.500.000 đồng, 12 đô la Mỹ, hai nhẫn vàng trị giá hơn 3.500.000 đồng, cùng nhiều tài sản liên quan rồi bỏ trốn.

Sau đó hai đối tượng bị lực lượng công an bắt giữ và đã khai nhận hành vi phạm tội. Một lần thì vô tình trên mạng xã hội Facebook thì em có xem được cái video và em cũng bấm vô xem xong rồi mấy bữa sau thì em cũng có muốn làm cho biết ở xe mình, con mình có xe đó, xe nhà mình có mở được không, thì có mở được. Nên sau này dần dần thì em cũng có làm thêm mấy xe nữa, và xe đi với Thành thì có 200.000. Qua cái sự việc mà trộm cắp tài sản ngày 21 tháng 2 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Pleiku thì cũng khuyến.
Các chị em phụ nữ của chúng ta là nên là bảo quản tài sản của mình một cách là thận trọng hơn.
Không nên là để tài sản như là tiền bạc, nhẫn hoặc là giấy tờ tùy thân trong cốp xe.
Mặc dù phần lớn những video hướng dẫn cách mở khóa được tung lên mạng.
Chủ yếu với mục đích nâng cao cảnh giác.
Nhưng hai đối tượng trong vụ việc trên.
Sau khi xem được video đã nảy sinh và thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Đây cũng là lời nhắc nhở thanh thiếu niên, học sinh.
Cần có cái nhìn đúng đắn khi xem những video trên mạng xã hội.
Để tránh bị tác động, lôi kéo thực hiện hành vi phạm tội.
Đồng thời vụ việc này cũng là lời cảnh báo với mọi người dân.
Hãy nâng cao ý thức cảnh giác, không nên để tài sản có giá trị trong cốp xe.